Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến hai vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Long An và Ninh Thuận vào những ngày cuối tuần qua.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo thông báo về tình hình sức khỏe của các nạn nhân.
Vụ tai nạn thứ nhất xảy ra vào ngày 1 tháng 11.
Theo đó, một gia đình đi nghỉ mát ở Phan Thiết về đến địa phận huyện Hàm Thuận Nam thì tông vào xe tải lật nhiều vòng làm một người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Ba người bị thương được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong đó, hai người bị thương nặng nhất là anh Đinh Xuân Cảnh, 45 tuổi, bị gãy xương sườn, gãy ngón chân trái, chấn thương đầu.
Thứ hai là nạn nhân Đinh Thị Hoài Phương, 48 tuổi, bị chấn thương đầu mặt phải nhập khoa chấn thương sọ não.
Trước đó, chiều ngày 30 tháng 10, một xe 7 chỗ chở gia đình 8 người từ Đồng Nai đi Long An dự tiệc cưới.
Khi đến địa bàn huyện Thạnh Hóa, Long An thì xe này va chạm với xe khách đi ngược chiều, làm 4 người trên xe phải nhập viện.
Trong đó có hai nạn nhân là người Trung Quốc.
Nặng nhất là anh Nguyễn Thanh Phong, 43 tuổi, bị dập phổi, chấn thương ngực.
Và em Nguyễn Trung Việt, 8 tuổi bị gãy xương đùi, chấn thương đầu.
Hiện tất cả các bệnh nhân đều tạm ổn định và tiếp tục ở lại bệnh viện theo dõi và điều trị.